Hiện nay khoảng hơn 80% các di tích nằm trong khu phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đang thuộc sở hữu tư nhân, điều này khiến cho công tác bảo tồn gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, chính sách hỗ trợ trong việc tu bổ sửa chữa các di tích xuống cấp.
Theo hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm, hiện đang phát huy hiệu quả tích cực.
Góp phần nâng cao ý thức của người dân trong việc gìn giữ, bảo tồn di sản văn hóa thế giới này.
Căn nhà cổ thuộc sở hữu của gia đình bà Thái Thị Kim Oanh trải qua thời gian dài.
Căn nhà đã xuống cấp nghiêm trọng, lo ngại sẽ gây nguy hiểm cho du khách khi tham quan.
Bà Oanh đã gửi đơn đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hội An xin tu sửa.
Chỉ trong vòng một tháng, mọi thủ tục liên quan đã hoàn thành.
Tranh thủ lúc phố cổ vắng du khách do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Gia đình bà Oanh đã thực hiện tu bổ và vẫn giữ nguyên trạng theo thiết kế của căn nhà cũ.
Trong nhà cổ cho nên là đa số là coi như tiền của mình làm, và bên cạnh đó cũng có được sự hỗ trợ của nhà nước.
Phải nói là quá trình làm nhà thì nói chung là nhà nước cũng.
Quan tâm đến cái dạng nhà cổ trong đô thị cho nên là người ta cũng tạo mọi điều kiện.
Để cho mình có thể là hoàn thành được cái mức độ sửa chữa của mình.
Thời gian qua, bên cạnh công tác kiểm tra đánh giá mức độ xuống cấp và rút ngắn thủ tục.
Thành phố Hội An kịp thời hỗ trợ kinh phí để người dân thực hiện tu bổ đối với các công trình cấp thiết.
Với mức hỗ trợ từ 40 đến 75% kinh phí sửa chữa tùy thuộc vào từng loại di tích.
Đến nay, từ nhiều nguồn vốn hỗ trợ.
Thành phố đã thực hiện tu bổ 424 công trình di tích với tổng số tiền hơn 152 tỷ đồng.
Qua hơn 10 năm thực hiện thì chúng tôi rút ra điều là cái việc nhà nước cùng với nhân dân tham gia bảo tồn.
Thì nó đạt nhiều kết quả, đặc biệt là trong đó là những cái di tích mà nó thuộc sở hữu mà nó chung nhiều người.
Không thuộc sở hữu riêng ai, đặc biệt là cái nhà thờ tộc họ.
Hiện thành phố Hội An có hơn 1.130 di tích, trong đó khoảng hơn 80% số di tích này thuộc sở hữu tư nhân.
Việc chủ động hỗ trợ kịp thời và tối đa cho nhân dân trong việc sửa chữa tu bổ các ngôi nhà cổ.
Đã góp phần.
Cùng người dân giữ được những giá trị chân thiện mỹ vốn có.
Tuy nhiên, Hội An cũng cần có những nghiên cứu tổng thể về công tác bảo tồn.
Và lựa chọn các đơn vị thi công đủ năng lực để việc tu bổ tôn tạo giữ được tính chân xác của các di tích.